Quý vị, Củ Chi là huyện ngoại thành đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đó là một thành tích rất có ý nghĩa của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Củ Chi.
Đối với miền đất anh hùng, được mệnh danh là đất thép thành đồng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Để tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, nâng cao hơn nữa đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Đảng bộ và chính quyền huyện đã năng động một mặt kêu gọi đầu tư từ bên ngoài.
Mặt khác, phát huy những ngành nghề truyền thống lâu đời như đan lát, làm cây kiển, làm bánh tráng.
Thành những nghề mũi nhọn để phát triển kinh tế địa phương.
Huyện Củ Chi nằm về phía tây bắc của tp hcm.
Nhiều năm qua, ngành nông nghiệp của địa phương đã có sự chuyển dịch trong cơ cấu sản phẩm.
Từ các sản phẩm trồng trọt truyền thống sang nhiều sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Và như thế đã hình thành nên nhiều nghề mới như nghề nuôi cá cảnh, trồng hoa lan xuất khẩu, trồng cây kiển hay nuôi bò sữa.
Những thành tựu đó gắn với chủ trương xây dựng nông thôn mới, gắn với sự đầu tư hạ tầng của đảng bộ và chính quyền huyện.
Hiện nay cái chủ trương phát triển kinh tế của đất nước mình.

Ngành du lịch cùng chính quyền địa phương đã chọn đây là điểm đến cho du khách.
Và tập huấn cho người nông dân kỹ năng giao tiếp với khách du lịch.
Cũng như được các cấp chính quyền và ngành chức năng quan tâm.
Phú Đông có cái nguồn nước là nó dùng đất cao, nó cái vùng dùng nước này là tráng bánh tráng nó rất tốt.
Hiện giờ nay thì trên xã mình nó có khoảng 40 hộ tráng bánh tráng nhưng mà nó khoảng 60-70 máy.
Thu nhập mà nếu mà hai người á, trắng một chục lít gạo là khoảng 150.
Còn tráng máy thì một ngày nó tán là từ 700 kg, 800 kg.
Thì cái lời người ta chắc bình quân khoảng 2 triệu.
Cái làng nghề bánh tráng này là được nước ngoài rồi nhân dân ở trong nước là ta rất thích.
Dân đi du lịch đi về ngang làng nghề bánh tráng này giá nào ta cũng ghé ta mua.
Nên từ chỗ đó là Đảng ủy, Ủy ban rất quan tâm.
Là vận động người dân là nên sản xuất bánh tráng là cái mũi nhọn truyền thống.
Những chính sách liên quan đến nông thôn mới, phát triển hạ tầng.
Để mà làm sao gắn giữa đồng.
Bộ sản xuất và phục vụ dân sinh thì chúng tôi cũng đang tiếp tục thực hiện theo chỉ đạo của thành phố.
Cách thức giúp cho những người dân, hộ kinh doanh cá thể.
Có nhu cầu sắp tới để chuyển trở thành doanh nghiệp để mạnh hơn và làm ăn tốt hơn.
Thì chúng tôi cũng đang có khảo sát để giúp cho họ.
Cái cơ sở này là cái công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Tín.
thì thành lập vào năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Nó có 5 lò bánh tráng.
Cũng được sự hỗ trợ của chính quyền địa phương xin giấy phép xây dựng rồi mở đường.
Công ty nó dễ hoạt động.
Bên cạnh khoảng 40 hộ có lò bánh tráng thủ công.
Phú Hòa Đông còn có 6 doanh nghiệp đầu tư máy tráng bánh phục vụ xuất khẩu.
Như cơ sở bánh tráng Trung Tín này.
Họ cũng là con em của làng nghề, đi lên từ nghề truyền thống của cha ông.
Từ khâu liếp, sao tráng, nhiều công nhân hết đầu tư ra khoảng ngoài gần 2 tỷ.
Mình tráng ví dụ yêu cầu một sức nó tráng một máy tráng khoảng.

Bây giờ xuất lên châu Á, châu Âu.
Quân bình một tháng mình đi khoảng 2-3 công.
Mỗi một công nhân làm nhu cầu là khoảng 5-6 triệu một tháng một người.
Nhưng mà dân địa phương thì cũng chiếm phần nào.
Nhưng mà dân miền Tây rồi lên thì nó cũng chiếm 50%, địa phương mình 50%.
Cũng như làng bánh tráng Phú Hòa Đông, làng đan lát mây tre trúc Thái Mỹ.
Cũng nổi tiếng từ hàng trăm năm qua.
những sản phẩm từ châu âu đến hà nội hà nội hà nội hà nội
Là những vật dụng cho sản xuất nông nghiệp.
và sinh hoạt của người nông dân chốn thôn quê.
Nhưng nay, nhiều khách hàng nước ngoài đã tìm tới đặt hàng.
Ở Thái Mỹ đã xuất hiện những người chủ mới.
Điều khiển những doanh nghiệp xuất khẩu.
Và đặt hàng cho bà con trong làng sản xuất đồ tre trúc đan.
Cái nghề đan đát này nó có từ hồi thời xa xưa.
Hồi mà thở ông cha mình á.
Hồi đó thì mình làm cái sản phẩm bán.
Địa là cái rổ, cái rá, cái nia, cái thúng.
Rồi sau này thì mấy ông nước ngoài vô đó.
Mấy ổng yêu cầu mình để làm cái mặt hàng này.
Mình làm thì được, mình hợp đồng.
Hiện giờ này tôi làm cái nghề này là năm nay nó là 24 năm.
Nguyên liệu giờ nó cũng hiếm lắm.
Mua càng ngày càng xa.
Rồi kiếm càng ngày càng khó.
Nhưng mà ráng cố gắng để mình giữ vững cái làng nghề mình cho có.
Là cái lao động.
Nhàn rỗi của bà con á.
Những đôi bàn tay khéo léo đan lát của người dân Thái Mỹ.
Cũng tần tảo nuôi sống cả gia đình.
Hiện nay vấn đề ở Thái Mỹ là nguồn nguyên liệu cho nghề như tre trúc dần hiếm.
Điều đó cần sự quan tâm tạo vùng nguyên liệu của chính quyền.
Và nhìn rộng ra, tất cả sự quan tâm như thế.
Là sự bù đắp ý nghĩa cho một vùng đất có nhiều hy sinh.
Đóng góp trong cuộc kháng chiến vừa qua.
Nghề tre trúc này là nghề truyền thống.
Của ông bà để lại là không biết là bao nhiêu đời rồi.
Sanh con đẻ cháu thì cứ tới đó mà làm thôi.
Tôi cũng có mần với cái trại của thím ba này nè.
Cũng mười mấy năm rồi.
Về cái có tiền mấy nhỏ ăn học.
Củ Chi phải nói rằng là cái địa phương đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh được công nhận nông thôn mới.
Đương nhiên để được công nhận này thì phải đảm bảo được tất cả các tiêu chí.
Và tôi nghĩ rằng là thông qua cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thì không riêng gì Củ Chi mà các huyện khác nữa, nhưng mà.
Đặc biệt khi mà chúng ta đã xây dựng được, đã được công nhận là huyện nông thôn mới rồi.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục duy trì và phát triển.
Và tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu cuối cùng.
Là nâng cao cái đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần của người dân Củ Chi.
Thông qua các việc mà chúng ta tổ chức đầu tư hỗ trợ cho người dân sản xuất.
Để nâng cao cuộc sống thì đó là cái việc sắp tới chúng ta sẽ làm.
Thưa quý vị.
Những nghề thủ công không chỉ mang trong mình những trầm tích văn hóa theo thời gian lịch sử.
Mà ngày hôm nay, những nghề đó còn là một cách để phát triển kinh tế.
Tạo công ăn việc làm và cống hiến cho xã hội những sản phẩm rất độc đáo và hữu ích.
Hiện nay những làng nghề này đang được Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Tạo điều kiện đầu tư để biến thành những nghề mũi nhọn phát triển kinh tế địa phương.
Vừa tạo công ăn việc làm, vừa gìn giữ phát huy nét văn hóa làng nghề truyền thống.
Đến đây, chương trình xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những lần phát sóng tiếp theo.